Trên 100 tỷ đồng là số tiền giao dịch của đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề quy mô rất lớn.
Vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk triệt phá thành công.
Đáng chú ý là đường dây này mới chỉ hoạt động từ đầu năm 2022 và các đối tượng chỉ hoạt động trên mạng xã hội.
Sau một thời gian dài kiên trì đấu tranh bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Ngày 4 tháng 7, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã huy động trên 50 cán bộ chiến sĩ.
Chia làm nhiều tổ, đồng loạt kiểm tra và bắt quả tang tại 7 điểm đang ghi số đề cho các con bạc trên địa bàn thành phố.
Cầm đầu đường dây số đề này là Lê Thị Diệu, 64 tuổi, trú tại phường Tân Tiến và Đào Thị Bình, 67 tuổi, trú tại phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tiền mặt, 15 điện thoại di động.
Cùng nhiều phơi đề, tài liệu liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Ngay sau đó, hơn 10 người liên quan được đưa về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ. 4 giờ là bắt đầu là mình lại bắt đầu ngồi nhận.
Thường thường 4 giờ là tôi cũng ngồi để lấy tin nhắn về để làm phơ ra nộp, làm phơ ra để mình làm theo thêm tin nhắn.
Tôi sẽ tính toán và tôi ăn chia theo tỷ lệ là.
Thắng thì mình thắng thì họ đem tiền tới cho mình, còn nếu thua thì mình trả tiền cho người ta.
Bước đầu công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ.
đường dây số đề này hoạt động từ đầu năm hai nghìn mười năm
2022 cho đến nay, các đối tượng trong đường dây móc nối với nhau rất chặt chẽ.
Kín kẽ, hoạt động rất tinh vi.
Các đối tượng không nhận phơi đề trực tiếp mà sử dụng qua tin nhắn điện thoại.
Hoặc trang mạng xã hội Facebook, Zalo, Viber.
Đến cuối ngày sẽ căn cứ vào kết quả xổ số của các đài miền Bắc và miền Nam.
Rồi tính toán thắng thua với các con bạc.
Bước đầu công an xác định chỉ tính trong ngày bị bắt quả tang.
Đường dây này đã giao dịch ghi số đề cho các con bạc.
Lên tới 250 triệu đồng.
Ước tính tổng số tiền giao dịch đánh bạc từ đầu năm cho đến nay là trên

Nhau địa điểm ở ngoài đường mà chú có trực tiếp tới nhà để gặp chú Tiền.